Trong 3 ngày tới, do vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng.
Nên tại các tỉnh thành ở phía Đông Bắc Bộ phổ biến là chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng nóng với mức nhiệt giao động là từ 24 đến 35 độ.
Có nơi còn xấp xỉ ngưỡng 37 độ.
Và đến đêm ngày 20, khi mà hội tụ gió được thiết lập trở lại thì mưa rông mới tăng mạnh.
Còn tại khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Về chiều tối thì có mưa rông diện rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều với nền nhiệt cao nhất.
giao động quanh ngưỡng là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Và cũng từ đêm ngày 20 thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên.
Trong cơn dông thì cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là tố lốc cũng như là gió giật mạnh.
Với các tỉnh Trung Bộ, nắng nóng sẽ có xu hướng gia tăng hơn.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Mức nhiệt cao nhất phổ biến là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 37 độ và có nắng nóng gay gắt.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với gió phơn thổi mạnh.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Nên người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Cũng phổ biến là ít mưa và có nắng nóng.
Với mức nhiệt giao động là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn và có nắng nóng cay gắt.
Riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận.
Mức nhiệt thấp hơn đôi chút.
giao động từ 32 đến 35 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong thời đoạn tới thì.
Gió Tây Nam chủ yếu là hoạt động với cường độ trung bình yếu.
Nên chỉ có mưa rông rải rác vào lúc chiều tối.
Với lượng không đáng kể.
Ban ngày thì khu vực có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt giao động là từ 21 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Tại đây cũng chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt chưa có nhiều biến động.
Ngày và đêm trên khu vực giao động.
Là từ 25 cho đến 35 độ.